Nhóm các nước xuất khẩu dầu mỏ cùng các đối tác OPEC cộng đã thống nhất giữ nguyên mức cắt giảm sản lượng hiện nay.
Trong bối cảnh triển vọng nhu cầu nhiên liệu đang dần cải thiện tại Trung Quốc.
Nền kinh tế lớn thứ hai thế giới và là nhà nhập khẩu dầu thô hàng đầu toàn cầu.
Ủy ban giám sát chung cấp bộ trưởng của OPEC cộng đã tái khẳng định cam kết tuân thủ tuyên bố hợp tác của liên minh gồm 23 nhà sản xuất dầu mỏ hàng đầu đến hết năm 2023.
Trước đó, tại cuộc họp hồi tháng 10 năm 2022, OPEC cộng đã nhất trí cắt giảm sản lượng 2 triệu thùng một ngày.
Tương đương khoảng 2% nhu cầu thế giới từ tháng 11 năm 2022 đến hết năm 2023 nhằm hỗ trợ thị trường năng lượng toàn cầu.
Quyết định mới nhất của OPEC cộng được đưa ra trong bối cảnh giá dầu thô đã tăng gần 13% kể từ khi giảm xuống mức thấp nhất là 76 đô la Mỹ vào tháng trước.
Sau khi Trung Quốc dỡ bỏ các hạn chế phòng dịch COVID-19.
Nhu cầu dầu mỏ trên toàn cầu được dự báo sẽ ghi nhận mức kỷ lục trong năm nay nhờ sự phục hồi nhu cầu tại Trung Quốc.